Hiếp dâm người dưới 16 tuổi, Thái Phi Hổ quê Ninh Thuận đã bị Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Phê chuẩn quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng vào chiều ngày hôm qua.
Trước đó, Công an thành phố Đà Lạt nhận được tin báo của phụ huynh học sinh một trường tiểu học trên địa bàn.
Về việc con của họ bị người lạ đưa vào phòng vệ sinh để thực hiện hành vi dâm ô.
Vào cuộc điều tra, công an thành phố Đà Lạt xác định Thái Phi Hổ là người đã trực tiếp thực hiện các hành vi dâm ô học sinh.
Hơn một ngày đấu tranh, Thái Phi Hồ đã thừa nhận hành vi xâm hại hai trẻ em là học sinh.
Trong đó một cháu sinh năm 2015 và một cháu sinh năm 2016 tại nhà vệ sinh của trường tiểu học An Dương Vương.
Hiện tâm lý của hai cháu bé hoảng loạn, được người dân, được người nhà đưa đến bệnh viện khám và điều trị.